Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị tổng kết công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn năm 2018 và triển khai nhiệm vụ trong thời gian tới.
Tại hội nghị, các đại biểu cũng chỉ ra những tồn tại hạn chế trong công tác phòng chống thiên tai.
Cụ thể là tổ chức bộ máy phòng chống thiên tai còn thiếu đồng bộ từ trung ương đến địa phương.
Chế tài xử lý vi phạm trong phòng chống thiên tai còn thiếu và chưa đủ mạnh, nhất là kiểm soát an toàn thiên tai đối với công trình hạ tầng.
Quy trình tiếp nhận viện trợ phục vụ cứu trợ khẩn cấp và khắc phục hậu quả thiên tai còn phức tạp, không kịp thời.
Bên cạnh đó, cơ chế chính sách trong xã hội hóa công tác phòng chống thiên tai còn hạn chế, chưa thu hút sự tham gia tích cực của khối tư nhân.